Khoảng 3 ngày trở lại đây, tại khu vực chốt kiểm soát dịch COVID-19 cầu Xuân Phương trên quốc lộ.
Hai, giáp danh thành phố Hà Nội và tỉnh Vĩnh Phúc xảy ra tình trạng ùn ứ kéo dài, các phương tiện di chuyển khó khăn.
Nguyên nhân được lực lượng chức năng đưa ra là do các xe vận tải luồng xanh đa phần đăng ký lộ trình di chuyển qua tuyến đường này.
Gây ra sự quá tải tại chốt kiểm soát, ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Hàng xe xếp dài trên quốc lộ 2 để qua chốt kiểm soát tại cầu Xuân Phương, giáp ranh giữa huyện Sóc Sơn, Hà Nội và thị xã Phúc Yên, Vĩnh Phúc.
Đa phần các phương tiện đi trên tuyến đường này thuộc diện sẽ ưu tiên đi luồng xanh. Tắc mấy tiếng đồng hồ rồi đấy, không đi được anh ạ. Hôm nay thì nhanh hơn hôm qua, hôm qua chờ 5 tiếng. Thế việc phải chờ thì có ảnh hưởng gì đến cái việc mà đi lại, di chuyển công việc của mình không anh? Có, ảnh hưởng nhiều ấy. Bởi vì bọn em chạy hàng Honda, Honda phải dừng chuyền.

Do đây là tuyến đường huyết mạch, nhiều phương tiện từ Hà Nội di chuyển qua thành phố Phúc Yên, Vĩnh Phúc để đi các tỉnh phía Bắc.
Nên nhiều phương tiện đổ dồn về, dẫn đến tình trạng ùn ứ kéo dài.